Liên tiếp nhiều ngày qua, hàng trăm em học sinh ở tỉnh Cà Mau đã phải nhập viện để điều trị với các triệu chứng bệnh giống nhau.
Theo kết luận ban đầu của ngành y tế, khả năng cao các em đã mắc phải bệnh cúm mùa.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã có gần 260 em học sinh bị mắc bệnh với các triệu chứng chóng mặt, đau đầu, sốt, ho.
Việc có nhiều em học sinh đồng loạt mắc bệnh giống nhau đã khiến cho các bậc phụ huynh, người dân hoang mang, lo lắng.
Tuy nhiên, theo nhận định của ngành y tế, các triệu chứng trên là do thời tiết giao mùa, thay đổi bất thường khiến cơ thể trẻ không thích ứng kịp.
Xảy ra tình trạng rất nhiều trẻ bị viêm đường hô hấp dẫn đến chóng mặt, đau đầu, sốt, hay còn gọi là bệnh cúm mùa.
Chính quyền địa phương đã phối hợp với ngành y tế tăng cường tuyên truyền, giúp người dân hiểu rõ về bệnh cúm mùa, tránh xảy ra tình trạng gây hoang mang trong dư luận.